Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Học tập quán triệt các nghị quyết hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 6 khóa 12.
Dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Cùng dự có các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Và Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng cho biết.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thảo luận và quyết định ban hành những nghị quyết.
Kết luận rất quan trọng.
Trong đó có 4 nghị quyết gồm một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Nghị quyết về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Nghị quyết về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Nghị quyết về công tác dân số trong tình hình mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ, trong quá trình tổ chức học tập.
Quán triệt các nghị quyết hội nghị Trung ương 6, cấp ủy, các cấp.
Cần tổng hợp những đề xuất, kiến nghị, kể cả những ý kiến khác nhau trong nhận thức và tổ chức thực hiện.
Phối hợp với các cơ quan của Trung ương nếu thấy cần thiết để giải đáp kịp thời.
Sau phần khai mạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đã giới thiệu.
Quán triệt nghị quyết số 18 nqtvk một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.